Thưa quý vị, giả danh công an để thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, đối tượng Hứa Nghiệp Thắng.
Trú tại tp Hcm vừa bị công an tỉnh Đồng Nai khởi tố, bắt tạm giam 4 tháng để điều tra.
Trước đó, ngày 30 tháng 5, Công an tp Biên Hòa khám xét, thu giữ tài liệu máy móc và triệu tập.
Một số người có liên quan để điều tra làm rõ hành vi trục lợi tiền bảo hiểm.
Tại một số phòng khám đa khoa tư nhân trên địa bàn thành phố Biên Hòa.
Thắng nắm được thông tin trên nên giả danh cán bộ công an thành phố Biên Hòa kiểm tra phòng khám.
Tại phường Tân Hiệp và đề nghị chủ phòng khám đưa 500 triệu đồng.
Chủ phòng khám lo sợ đã giao tiền cho Thắng, tuy nhiên do nghi ngờ bị lừa đảo nên trình báo cơ quan công an.
Chỉ trong thời gian ngắn, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đồng Nai đã phát hiện bắt giữ Thắng.
Khi đối tượng đang lẩn trốn tại thành phố Hồ Chí Minh.
Công an huyện Vũng Liêm, tỉnh Vĩnh Long cho biết vừa khởi tố bị can và bắt tạm.
Giam Đoàn Hoàng Kha, Nguyễn Hữu Lợi về hành vi trộm cắp tài sản và tạm giữ hình sự Nguyễn Quốc Hoàng.
Về hành vi tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Tiếp nhận tin báo mất trộm xe mô tô của người dân ở xã Trung An, huyện Vũng Liêm.
Chỉ sau 2 giờ, công an huyện Vũng Liêm phối hợp với công an thị xã Bình Minh.
Xác định đối tượng trộm tài sản là Kha và Lợi và bắt giữ được hai đối tượng.
Qua làm việc, lực lượng công an nhanh chóng xác định đối tượng tiêu thụ tài sản là Nguyễn Quốc Hoàng.
Ngày 7 tháng 6, Hoàng đã ra đầu thú. Tại cơ quan điều tra, Lợi và Kha khai nhận trước đó đã trộm xe.
Trên địa bàn thành phố Cần Thơ, Hậu Giang và Vĩnh Long, sau đó tiếp tục lấy trộm xe mô tô.
Ở xã Trung An, huyện Vũng Liêm, rồi đem qua Sóc Trăng bán cho Hoàng với giá 2,5 triệu đồng.
Thưa quý vị, hôm nay gần 105.000 thí sinh tại 200.
Một điểm thi trên địa bàn thành phố Hà Nội sẽ bước vào ngày thi cuối cùng trong kỳ thi vào lớp 10.
Trung học phổ thông công lập không chuyên với môn thi toán, thời gian làm bài 120 phút.
Trước đó trong ngày hôm qua, thí sinh đã trải qua hai môn thi là ngữ văn và ngoại ngữ.
Kết thúc ngày thi đầu tiên của kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10 trung học phổ thông công lập.
Năm học 2023-2024, toàn thành phố Hà Nội có 5 thí sinh bị đình chỉ với lý do là phạm quy chế thi.
Trong số này có 4 thí sinh mang điện thoại vào phòng thi.
Không có cán bộ vi phạm quy chế trong ngày thi đầu tiên.
Công tác tổ chức kỳ thi, kỷ cương trường thi được giữ vững.
Các thành viên tại các điểm thi đều thực hiện đúng quy chế thi.
Tại 201 điểm thi, hơn 1.000 cán bộ chiến sĩ công an được bố trí.
Chia làm hai vòng gồm vòng trong và vòng ngoài để đảm bảo an ninh an toàn cho kỳ thi.
Thưa quý vị, mâu thuẫn trên mặt nhậu, đối tượng Võ Quỳnh Mai.
Chú huyện Tân Biên, tỉnh Tây Ninh đã dùng dao đâm chết người.
Đối tượng bị bắt giữ ngay sau khi gây án.
Khoảng 13 h ngày chín tháng 6, đối tượng Võ Quỳnh Mai nhậu chung với Võ Minh Tú.
Cùng 8 người khác tại nhà.
Trong lúc nhậu, hai người thanh niên đã đến gặp Tú để đòi nợ.
Trong khi nói chuyện qua lại, bất ngờ Tú cầm ly thủy tinh đập vào đầu của một thanh niên.
Khiến người này bị thương và bỏ chạy ra ngoài.
Người còn lại tiếp tục bị Tú cùng một số người nhậu chung dùng tay đánh.
Lúc này đối tượng Mai chạy vào trong phòng của mình lấy con dao bấm.
Tiếp tục đâm vào người này gây thương tích và được đưa đi cấp cứu.
Nhưng đã tử vong sau đó.
Thấy em trai mình gây án, chị ruột của Mai giật lấy con dao đem cất giấu.
Đến tối ngày chín tháng 6, đối tượng Mai ra công an huyện Tân Biên đầu thú.
Hôm nay ngày 11 tháng 6, hơn 110.000 thí sinh tại Hà Nội.
Sẽ bước vào ngày thi cuối cùng trong kỳ thi vào lớp 10 trung học phổ thông công lập không chuyên.
Với môn thi toán, thời gian làm bài là 120 phút.
Trước đó trong ngày hôm qua, thí sinh đã trải qua hai môn thi ngữ văn và môn ngoại ngữ.
Kết thúc ngày thi đầu tiên của kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10 trung học phổ thông công lập.
Năm học 2023-2024, toàn thành phố Hà Nội có 5 thí sinh bị đình chỉ thi do vi phạm quy chế thi.
Trong số này có 4 thí sinh mang điện thoại vào phòng thi.
Không có cán bộ vi phạm quy chế trong ngày thi đầu tiên vào lớp 10 trung học phổ thông công lập năm 2023.
Công tác tổ chức kỳ thi, kỷ cương trường thi được giữ vững.
Các thành viên tại các điểm thi đều thực hiện đúng quy chế thi.
Các điểm thi đều nỗ lực hỗ trợ.
Tạo điều kiện thuận lợi nhất cho thí sinh tham dự kỳ thi.
Vấn đề an ninh an toàn được quán triệt và đặt lên hàng đầu.
Tại 201 điểm thi, hơn 1.000 cán bộ chiến sĩ công an được bố trí chia làm hai vòng.
Gồm vòng trong và vòng ngoài để đảm bảo an ninh an toàn cho kỳ thi.
Từ ngày 13 tháng 6 thì nhiệt điện Nghi Sơn sẽ có thêm 7 triệu kWh cho lưới điện miền Bắc.
Mỗi ngày khi mà tổ máy số 1 của công ty hoàn thành công tác sửa chữa sự cố.
Ngay sau khi tổ máy số 1 bị sự cố, công ty tập trung toàn bộ nhân lực của nhà máy.
Và các đơn vị dịch vụ phụ trợ bên ngoài để tiến hành công tác sửa chữa.
Tính đến ngày 10 tháng 6, công ty nhiệt điện Nghi Sơn đã cơ bản hoàn thành công tác sửa chữa.
Và sẽ triển khai công tác vệ sinh lò để tránh các hiện tượng đóng cho xỉ.
Ngày 11 tháng 6, công ty sẽ tiến hành kiểm tra và hàn đường ống lại, sửa thành hàn các đường ống.
Đồng thời kiểm tra toàn bộ hệ thống ống sinh hơi để sẵn sàng cho ngày 13 tháng 6.
Tổ máy có thể vận hành trở lại.
Thông tin từ nhà máy nhiệt điện Thái Bình II, sau thời gian tạm ngừng vận hành để sửa chữa sáng.
Qua ngày 10 tháng 6, tổ máy đã được khởi động trở lại và sản lượng điện cung cấp cho miền Bắc.
Sẽ đạt 13 triệu kwh trên một ngày.
Như vậy, từ ngày 13 tháng 6, sau khi hai tổ máy của nhiệt điện Nghi Sơn và nhiệt điện Thái Bình II.
Vận hành sẽ cung cấp cho lưới điện miền Bắc thêm 20 triệu kwh mỗi ngày.
Xuất nhập cảnh và di cư trái phép là vấn đề toàn cầu.
Hầu hết các quốc gia trên thế giới sẽ đều phải đối mặt với tình trạng này.
Và hành trình của người di cư thường trải dài qua nhiều nước bằng cả đường bộ, đường không và đường biển.
Do các đường dây tội phạm xuyên quốc gia tổ chức với phương thức thủ đoạn ngày càng đa dạng và tinh vi.
Thực tế này đặt ra rất nhiều thách thức cho cơ quan chức năng, buộc người cán bộ công an.
Phải tinh thông nghiệp vụ, dạn dày kinh nghiệm và hết sức bản lĩnh và nhạy bén.
Và cũng đặt ra cho chúng tôi rất nhiều cái trăn trở, những cái suy nghĩ về những cái hậu quả hệ lụy của cái hoạt động di cư xuất nhập cảnh trái phép.
Cũng như là những cái trách nhiệm của chúng tôi làm sao để phòng ngừa, ngăn chặn, đấu tranh hiệu quả cái tình trạng này.
Trăn trở ấy buộc Thượng tá Nguyễn Vĩnh Long và các đồng đội của mình luôn đau đáu trong suốt 20 năm làm nghề.
Bớt đi một đối tượng phạm tội là bớt đi một nạn nhân.
Nhưng vẫn chưa thể bớt đi nỗi lo về tình trạng xuất nhập cảnh di cư trái phép.
Bởi thực tế, vấn nạn này có.
Tính chất xuyên quốc gia và thủ đoạn của các đối tượng thì vô cùng tinh vi, biến hóa khôn lường. Các đối tượng là có một hệ thống đường dây rất là chặt chẽ, có cả đối tượng trong nước.
Và đối tượng nước ngoài là liên kết với nhau, thuê những người dân ở vùng dân tộc thiểu số và đi qua các cái lối mòn leo đồi và những cái đường đấy là gần như là đi qua đường đồi già. Và cái này chỉ có người dân tộc người ta thường xuyên là đi làm, đi nương, cũng như là cái việc mà người ta có quan hệ với lại một số đồng bào bên kia. Càng khó khăn lại càng phải thận trọng, khách quan và nhạy bén.
Không ít lần, những sáng kiến đột phá về tư duy nghiệp vụ của đồng chí Long.
Đã chứng minh được bản lĩnh của người chỉ huy trên mặt trận nóng bỏng này.
Điển hình như thời điểm năm 2020, khi tiếp nhận thông tin và xác minh điều tra ban đầu.
Vụ việc tổ chức cho người Việt Nam trốn đi nước ngoài.
Qua đánh giá tài liệu chứng cứ, đồng chí đã đề xuất lãnh đạo cục ra quyết định khởi tố vụ án.
Đây cũng là lần đầu tiên.
Quản lý xuất nhập cảnh thực hiện cái việc khởi tố vụ án.
Từ đó đến nay thì chúng tôi cũng đã tham mưu đề xuất lãnh đạo Cục Quản lý xuất nhập cảnh.
Tổ chức xác minh điều tra ban đầu và khởi tố nhiều vụ án.
Về các tội phạm liên quan cái hoạt động tổ chức cho công dân Việt Nam trốn đi nước ngoài.
Hoặc là cho người khác nhập cảnh ở lại Việt Nam trái phép.
Việc thực hiện đầy đủ nhiệm vụ quyền hạn của cơ quan được giao nhiệm vụ.
Tiến hành một số hoạt động điều tra, góp phần nâng cao hiệu lực hiệu quả quản lý nhà nước.
Và đấu tranh triệt để các đường dây tội phạm, góp phần đảm bảo an ninh trật tự.
Trong cái lĩnh vực xuất nhập cảnh.
Chỉ từ năm 2018 đến nay, lực lượng quản lý xuất nhập cảnh đã phát hiện bóc gỡ nhiều đường dây.
Xử lý hàng trăm vụ việc, hàng nghìn đối tượng vi phạm pháp luật về xuất nhập cảnh.
Đằng sau những chiến công đó là sự xông xáo, nỗ lực không ngừng.
Của những người như Thượng tá Nguyễn Vĩnh Long và đồng đội.
Đồng chí Nguyễn Vĩnh Long trong công tác chuyên môn thì luôn là một người.
Chỉ huy gương mẫu, tận tụy trong công việc, lãnh đạo đơn vị xử lý các cái tình huống nghiệp vụ diễn ra rất là linh hoạt để đảm bảo thực hiện tốt cái hiệu quả của công việc. Chúng tôi đã có những cái kế hoạch triển khai những cái đợt phong trào vì thi đua vì an ninh Tổ quốc.
Và kết quả trong các đợt phong trào đó thì rất nhiều cá nhân và cũng như nhiều tập thể.
Đã đạt được những thành tích xuất sắc và đối với Cục Quản lý xuất nhập cảnh.
Thì cũng đã đóng góp một điển hình tiên tiến của toàn quốc. Đây là.
Thành tích đáng khích lệ đối với cục xuất nhập cảnh trong nhiều năm qua. Trung tá Nguyễn Vĩnh Long, Thi đua, lập công và phần thưởng là sự ghi nhận, là động lực để tiếp tục cống hiến nhiều hơn nữa.
Đó cũng là điều mà người chỉ huy trẻ này luôn luôn tâm niệm.
Đề xuất mở rộng danh mục nông thủy sản xuất khẩu.
Đây sẽ là một trong những thông tin.
Đáng chú ý có trong cụm chính sách sáng nay.
Theo Bộ Nội vụ, Nghị định số 33/2023 ngày 10 tháng 6 của Chính phủ.
Quy định về cán bộ công chức cấp xã và người hoạt động không chuyên trách ở cấp xã.
Ở thôn, tổ dân phố có hiệu lực từ mùng 1 tháng 8 tới đây.
Sẽ thay thế cho 4 nghị định của chính phủ và các quy định của pháp luật có liên quan.
đồng thời sẽ có những thông tin về các nội dung của các cấp xã
Một trong những điểm mới đáng chú ý đó là nghị định quy định rõ tiêu chuẩn.
Khung năng lực từ đại học trở lên, trừ trường hợp luật hoặc điều lệ của tổ chức có quy định khác.
Và nhiệm vụ của từng chức vụ chức danh cán bộ, công chức cấp xã.
Đang là cán bộ công chức cấp xã mà chưa đáp ứng đủ tiêu chuẩn.
Thì trong thời hạn 5 năm kể từ ngày nghị định có hiệu lực phải đáp ứng đủ tiêu chuẩn theo quy định.
Nếu hết thời hạn này chưa đáp ứng thì thực hiện chế độ nghỉ hưu hoặc thực hiện tinh giản biên chế.
Bắt đầu từ ngày 10 tháng 6, đoàn thanh tra chuyên ngành về điện bắt đầu thanh tra.
Việc quản lý và cung ứng điện của Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN.
Theo yêu cầu của Bộ trưởng Bộ Công Thương Nguyễn Hồng Diên.
Đoàn thanh tra sẽ làm rõ việc cung ứng, chủ động nhiên liệu cho các nhà máy điện.
Vận hành hệ thống điện, huy động các nguồn điện về mặt kỹ thuật, tính công bằng.
Vấn đề truyền tải điện, thực hiện huy động các nguồn năng lượng tái tạo chuyển tiếp.
Đoàn thanh tra sẽ làm việc liên tục trong 30 ngày, kể cả ngày nghỉ.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn vừa gửi công hàm đến Tổng cục Hải quan Trung Quốc.
Đề nghị xem xét bổ sung một số trái cây, loài, sản phẩm thủy sản.
Và một số doanh nghiệp được phép xuất khẩu thủy sản vào Trung Quốc.
Cụ thể, Bộ đề xuất với Tổng cục Hải quan Trung Quốc sớm hoàn tất thủ tục ký nghị định thư.
Giữa Tổng cục Hải quan Trung Quốc và Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Việt Nam.
Về yêu cầu an toàn thực phẩm, kiểm dịch và kiểm tra đối với sản phẩm thủy sản xuất nhập khẩu giữa Việt Nam và Trung Quốc.
Bên cạnh đó, xem xét bổ sung một số trái cây, loài, sản phẩm thủy sản và một số doanh nghiệp.
Được phép xuất khẩu thủy sản vào Trung Quốc đã được cơ quan chức năng phía Việt Nam kiểm tra đạt yêu cầu.
Đồng thời, đề nghị cho phép xuất khẩu thủy sản sống qua các cửa khẩu tại tỉnh Vân Nam.
Nhằm giảm áp lực thông quan giữa các cửa khẩu và tạo điều kiện thuận lợi tối đa cho doanh nghiệp. Tiếp theo chương trình An ninh ngày mới, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi mục điểm báo. Thưa quý vị, báo Công an Nhân dân đăng tải bài viết có nhan đề Cần thiết xây dựng luật phòng cháy chữa
Văn bản pháp luật khác có liên quan, Bộ Công an đã dự thảo hồ sơ dự án luật phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Để lấy ý kiến của các cơ quan, tổ chức cá nhân.
Theo Bộ Công an, sau hơn 20 năm thực hiện luật phòng cháy chữa cháy.
10 năm thực hiện luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật phòng cháy chữa cháy.
Hệ thống văn bản quy phạm pháp luật có sự chồng chéo giữa các văn bản pháp luật.
Về phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ và các văn bản khác có liên quan.
Xuất phát từ yêu cầu của thực tiễn, Bộ Công an đề nghị xây dựng luật phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Theo thông tin từ Bộ Công Thương và Tập đoàn Điện lực Việt Nam.
Đến nay, nhiều hồ thủy điện lớn tại miền Bắc đã về mực nước chết.
Gây khó khăn cho việc phát điện của các nhà máy thủy điện.
Điều này đẩy miền Bắc vào nguy cơ thiếu điện ở tất cả các giờ trong ngày.
Thông tin được đăng tải trên báo Lao động.
Bộ Công Thương cho biết.
Hiện nhiều nhà máy thủy điện.
Đã phải dừng phát điện vì mực nước không đảm bảo an toàn kỹ thuật.
Mực nước ở các hồ khu vực Bắc Bộ, Bắc Trung Bộ, Đông Nam Bộ thấp.
Một số hồ xấp xỉ dưới mực nước chết.
Khu vực Duyên Hải, Nam Trung Bộ, Tây Nguyên.
Mực nước các hồ ở mực nước yêu cầu theo quy định của quy trình vận hành.
Tuy nhiên, lượng nước vào hồ chủ yếu để điều tiết nước đảm bảo dòng chảy tối thiểu.
Các nhà máy thủy điện vận hành phát điện bằng lưu lượng nước về.
Một số nhà máy phải dừng để đảm bảo an toàn cho tổ máy.
Khi vận hành với lưu lượng và cột nước thấp dưới thiết kế.
Khó có thể đáp ứng được việc phát điện theo quy trình vận hành hồ chứa tại thời kỳ này.
Việc không thể huy động được nguồn điện từ các thủy điện.
Đã ảnh hưởng đến việc quản lý, vận hành hệ thống điện.
Và cung cấp điện cho sinh hoạt của người dân.
Cũng như sản xuất của doanh nghiệp gặp nhiều khó khăn.
Tiết giảm chi tiêu là một trong những giải pháp được người tiêu dùng lựa chọn.
Trong bối cảnh mặt hàng thiết yếu tăng giá.
Tuy nhiên về lâu dài, tiết kiệm không kích thích sản xuất.
Không tạo việc làm cho người lao động.
Hiện tại người tiêu dùng không chỉ cắt giảm chi tiêu những mặt hàng xa xỉ.
Mà cũng tiết kiệm trong mua sắm hàng hóa tiêu dùng thiết yếu hàng ngày.
Trong khi đó, cộng đồng doanh nghiệp đã và đang đối mặt với tác động kép.
Đầu vào cho sản xuất như nguyên vật liệu, chi phí tăng theo cơ chế thị trường.
Nhưng sức mua thấp nên việc điều chỉnh giá hàng hóa dịch vụ.
Cũng không phải là bài toán đơn giản.
Nhiều doanh nghiệp thậm chí còn không có đơn hàng.
Phải cắt giảm giờ làm, cắt giảm lao động.
Số lượng doanh nghiệp giải thể, tạm ngừng hoạt động cũng tăng cao.
Trong bối cảnh này, rất cần nhà quản lý có sự điều tiết giá cả hợp lý.
Linh hoạt các mặt hàng để người dân bớt khó khăn.